Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vừa ký các quyết định thi hành kỷ luật lãnh đạo, nguyên lãnh đạo tỉnh Khánh Hòa.
Cụ thể, tại quyết định 1806, Thủ tướng Chính phủ quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cách chức.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa nhiệm kỳ 2016-2021 và xóa tư cách Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa nhiệm kỳ 2016.
Đối với ông Lê Đức Vinh do đã có những vi phạm khuyết điểm rất nghiêm trọng trong công tác.
Và Ban Bí thư đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Tại quyết định 1807, Thủ tướng Chính phủ quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cách chức.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa nhiệm kỳ 2016-2021 đối với ông Đào Công Thiên do đã có những vi phạm.
Khuyết điểm rất nghiêm trọng trong công tác và Ban Bí thư đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Tại quyết định 1805, Thủ tướng Chính phủ quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức xóa tư cách.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa nhiệm kỳ 2011-2016 đối với ông Nguyễn Chiến Thắng do có những vi phạm.
Khuyết điểm rất nghiêm trọng trong công tác và Ban Bí thư đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Tại quyết định số 1808, Thủ tướng Chính phủ quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với ông Trần Sơn Hải.
Nguyên Phó Chủ tịch UBND tỉnh Khánh Hòa nhiệm kỳ 2011-2016 và nhiệm kỳ 2016-2021 do đã có những vi phạm.
Khuyết điểm nghiêm trọng trong công tác.
Và Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã thi hành kỷ luật về Đảng.